Thưa quý vị, thưa các đồng chí và các bạn, một vụ án giết người, cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Đã xảy ra tại một vùng quê nghèo thuộc huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Vụ án mạng đau lòng đã gây tâm trạng hoang mang, lo sợ đối với những người dân.
Vốn xưa nay chỉ biết một nắng, hai sương trên đồng đất của mình.
Không để lòng dân hoang mang, công lý xã hội bị thách thức và quyết tâm đưa kẻ thủ ác ra.
Trừng trị trước pháp luật. Sau 49 ngày đêm miệt mài truy xét, điều tra, áp dụng tổng hợp nhiều.
Biện pháp nghiệp vụ khác nhau, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an.
Tỉnh Quảng Nam đã thu thập đủ tài liệu, chứng cứ để bắt hung thủ gây ra vụ trọng án nói trên.
Truyền hình Công an Nhân dân đã theo sát vụ việc này ngay từ những ngày đầu và hôm nay.
Xin giới thiệu cùng quý vị và các bạn.
Hành trình điều tra khám phá vụ án đặc biệt nghiêm trọng này.

Mùng 4 tháng 4 năm 2012, cháu Hồ Trọng Đạt, sinh năm 1997, trú tại thôn 6, xã Tâm Xuân 1 đi chơi về, phát hiện dưới chân cầu thang có vết máu.
Cháu Đạt chạy vào trong nhà tìm mẹ thì phát hiện mẹ mình là chị Nguyễn Thị Thanh, sinh năm 1973.
Trú tại phường 6, xã Tâm Xuân 1, huyện Núi Thành, nằm bất động trong phòng ngủ. Cháu Đạt kêu khóc và chạy đến nhà gần bên để cầu cứu. Những người hàng xóm nhanh chóng chạy đến và tìm cách để sơ cứu. Nhưng chị Thanh đã chết từ trước đó. 18 giờ 30 phút tối cùng ngày, trưởng ban công an.

cháu đạt kể lại hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Hợp để làm rõ. 19 giờ 30 phút, lực lượng tăng cường của Công an tỉnh Quảng Nam cũng đã có mặt tại hiện trường để cùng Công an huyện Núi Thành tổ chức thu thập tài liệu, khám nghiệm hiện trường và khám nghiệm tử thi nạn nhân.
Nơi xảy ra vụ việc là trong ngôi nhà của nạn nhân, do người dân xung quanh tìm mọi cách để cấp cứu nạn nhân khi nghe con trai của nạn nhân kêu nên hiện trường phần nào đã bị xáo trộn.
Tại đây phát hiện nhiều dấu vết máu, trong đó có dấu chân dính máu theo hướng.
Từ phòng ngủ của nạn nhân ra cửa chính và lên gác đứng.
Trong phòng ngủ của nạn nhân, đồ đạc bị xê dịch đổ ngã.
Các trinh sát đã phát hiện bên dưới tấm nệm giường ngủ có một con dao Thái Lan bị cong vẹo, có dính máu, dài 20 cm, cán bằng gỗ, lưỡi nhọn, nơi rộng nhất là 1,9 cm.
Tử thi nằm chết dưới nền nhà trong phòng ngủ, hai chân duỗi thẳng và hai tay xuôi theo người.
Tuy nhiên, nạn nhân trước đó đã bị kéo xê dịch ra khỏi vị trí ban đầu để cấp cứu.
Nghiệm tử thi xác định nạn nhân bị đâm 15 nhát trên thân thể, trên vùng cổ, ngực trái và sau lưng.
Vết thương không đều và ở các hướng khác nhau.
Các vết thương rách da và cơ, dấu vết rách sắc gọn, trong đó có một nhát trúng tim dẫn đến tử vong.
Theo con trai nạn nhân cho biết, trên người nạn nhân đã không còn vòng và nhẫn vàng thường xuyên đeo.
Lực lượng điều tra nhanh chóng nắm được những thông tin đầu tiên.
Trước khi chết.
Chị Nguyễn Thị Thanh hành nghề bói toán.
Địa bàn cư trú của chị Thanh cũng có nhiều điểm xem bói toán, cũng có nhiều đối tượng hình sự.
Bản thân nạn nhân cũng là người có mối quan hệ xã hội khá phức tạp.
Và nơi ở của nạn nhân cũng thường xuyên có rất nhiều người lui tới, không rõ nhân thân và lai lịch.
Ai đã ra tay sát hại nạn nhân một cách dã man như thế này?
Anh có thể cung cấp những thông tin đầu tiên.
Những thông tin ban đầu khá thất vọng.
Vụ việc xảy ra vào lúc gia đình nạn nhân không có ai.
Hàng xóm xung quanh thì đi làm đồng chưa về.
Không có nhân chứng nào chứng kiến vụ việc.
Và để trả lời cho những câu hỏi trên, các trinh sát gần như bắt đầu từ con số 0.
Không có nguồn thông tin đầu tiên, nhưng cũng không chờ đợi những dấu vết để lại hiện trường ban đầu.
Lực lượng điều tra lập tức mở rộng đối tượng.
Tra khác trong lúc vụ án tưởng chừng như bế tắc.
Người đi trên chiếc xe máy Yamaha Taurus là ai?
Người nào nhảy ra từ trong hàng rào nhà nạn nhân.
Người nào đi bên cạnh hàng rào vào thời điểm xảy ra án mạng.
Đó là những thông tin liên quan cần được giải mã.
Có mặt lần thứ ba tại hiện trường, trinh sát nhanh chóng loại trừ khả năng đối tượng nào đó nhảy từ trong nhà ra vì đây là hàng rào che mảnh.
Đơn giản nhưng lại cao. Nếu có ai đó, y sẽ tự mở cửa bước ra, chứ không thể và không phải nhảy qua hàng rào.
Nguồn thông tin về bóng đen đi cạnh hàng rào rồi ai đó chở đi mất cũng không khả thi vì chẳng có một đặc điểm nhận diện về đối tượng cũng như chiếc xe này.
Thông tin tập trung nhất chính là một người nào đó đi chiếc xe máy Yamaha chạy ra.
Người này là nam hay nữ, có đặc điểm gì về dáng vóc.
Cùng với việc truy xét thông tin này thì chiếc điện thoại.
Của nạn nhân đã được thu giữ tại hiện trường cũng là một cơ sở quan trọng, góp phần tìm kiếm thêm những quan hệ khác của nạn nhân.
Nạn nhân là một phụ nữ cao to và nặng trên 60 kg.
Hung thủ trong quá trình sát hại nạn nhân đã trải qua sự giằng co dữ dội dựa theo các dấu vết ở hiện trường.
Do vậy, một nhận định đưa ra là hung thủ phải có sức khỏe, có thể là nam giới và không loại trừ khả năng có nhiều người cùng tham gia sát hại.
Toàn bộ hơn 300 chiếc xe Yamaha Taurus trong hồ sơ của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam trên địa bàn huyện Núi Thành, các địa phương phụ cận đã được kiểm tra ngay lập tức.
Một nhóm trinh sát cũng tiến hành theo dõi những chiếc xe Yamaha Taurus đang lưu thông trên địa bàn.
Chiếc xe Yamaha Taurus nào trong số những chiếc xe này là chiếc xe chạy từ nhà nạn nhân ra trong buổi tối định mệnh đó?
Câu trả lời không hề đơn giản và hung thủ vẫn còn mịt mù bóng chim tăm cá.
Việc xác minh chủ nhân của những chiếc xe máy Yamaha đó gặp khá nhiều trở ngại do có khi tìm đến thì chủ sở hữu báo chiếc xe đã mất từ lâu.
Hoặc khi tìm được chiếc xe thì chủ nhân đã thay đổi đặc điểm xe với lý do chính đáng.
Có khi đối tượng nghi vấn xác định được gọi hỏi thì họ có thái độ lo sợ, nhưng khi làm rõ thì họ lại liên quan đến vụ việc khác.
Cùng với việc xác minh chiếc xe Yamaha đỏ, các trinh sát của chuyên án đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Để tiến hành xác minh trên 100 số thuê bao di động cố định nhằm làm rõ những thuê bao di động có liên quan thế nào với nạn nhân.
Đặc biệt làm rõ các thuê bao gọi đến và nạn nhân gọi đi trong ngày 4 tháng 4 năm 2012. Và thêm một tổ công tác nữa là tiến hành là khai thác thông tin nhanh về cái số điện thoại của chị Thanh này. Thì qua công tác ghi lại trích cái đoạn trong những cái điện thoại.